Tối qua 20 tháng 4 tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cổ Loa, huyện Đông Anh, Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm.
1080 năm Ngô Quyền xưng vương, định đô ở Cổ Loa.
Tới dự lễ kỷ niệm có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Phạm Quang Nghị, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các cơ quan, bộ ban ngành.
Niệm 1080 năm Ngô Quyền xưng vương và định đô trên mảnh đất Cổ Loa lịch sử.
Nhằm tỏ lòng thành kính tưởng nhớ đến vị tổ trung hưng của đất nước và mở ra kỷ nguyên độc lập.
Tự chủ lâu dài với sự tiếp nối rực rỡ của các triều đại Lý, Trần, Lê cho đến thời đại Hồ Chí Minh.
Lễ kỷ niệm cũng là dịp tôn vinh tinh thần yêu nước và ý chí độc lập tự cường.
Khát vọng hòa bình của dân tộc, đồng thời tuyên truyền giáo dục ý nghĩa sâu sắc về sự kiện trọng đại.
Có sức lan tỏa rộng khắp trong nhân dân thủ đô Hà Nội nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu và người dân đã được thưởng thức trống hội và màn trình diễn.
Sử thi tái hiện chiến thắng Bạch Đằng cùng sự kiện Ngô Quyền xưng vương, định đô ở Cổ Loa.
Nhân dịp này, huyện Đông Anh cũng đã tổ chức nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Giao lưu thi đấu thể dục thể thao và các trò chơi dân gian.